Sau khi đất nước được giải phóng, miền Bắc đi vào khôi phục và phát triển kinh tế, văn hóa, giáo dục, y tế.
Dưới ánh sáng của Đảng soi rọi, xua tan những tăm tối của đêm dài nô lệ, mở ra ngày mới đã chắp cánh cảm hứng cho hồn thơ Mã Thế Vinh sáng tác nên một tác phẩm đầy hào.
sau khi đất nước được giải phóng miền bắc đi vào khôi phục và phát triển kinh tế văn hóa giáo dục y tế
sau khi đất nước được giải phóng miền bắc đi vào khôi phục và phát triển kinh tế văn hóa giáo dục y tế